Thị Hạnh bị thương nặng. Hai mẹ con bà Hiền và chị Hạnh đang đi xe máy từ nhà đến bệnh viện đa khoa huyện Bắc Mê để thăm người thân.
Tới đoạn khu vực công trường thủy điện Bắc Mê, đống thép dài khoảng 1,2 mét từ thùng đựng có kéo dây ròng rọc rơi trúng hai người.
Vụ việc hiện đang được cơ quan điều tra.